Đêm ngày 8 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy định tạm thời về việc triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ, đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, từ ngày 10 tháng 10 sẽ có 38 chuyến được khai thác trên 19 đường bay thí điểm trên toàn quốc, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 28 chuyến một ngày, Hà Nội 6 chuyến, còn lại là các địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết, mục đích của quyết định tạm thời này nhằm từng bước khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường hàng không phù hợp với từng cấp độ phòng chống dịch COVID-19, đáp ứng nhu cầu cấp thiết đi lại của nhân dân, hành khách, bảo đảm an toàn, góp phần thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Theo đó, các hãng hàng không chỉ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại phục vụ quá trình phục hồi kinh tế theo thứ tự ưu tiên, hoạt động công vụ, lượng phòng chống dịch COVID-19, các chuyên gia, nhà quản lý, doanh nhân và các đối tượng khác.
Quyết định này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường hàng không trên phạm vi toàn quốc và thực hiện thí điểm từ ngày mười đến ngày 20 tháng 10.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp tình hình, sơ kết đánh giá, phối hợp các địa phương để đề xuất Thủ tướng Chính phủ về việc bổ sung, điều chỉnh kế hoạch khai thác cho phù hợp với tình hình thực tế trong giai đoạn tiếp theo.
Chín đường bay nội địa sẽ khai thác 38 chuyến một ngày, bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Định, Đà Nẵng, Huế, Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc, Gia Lai, Rạch Giá.
Từ Hà Nội đi Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ, từ Đà Nẵng đi Cần Thơ, Đắk Lắk, từ Thanh Hóa đến Lâm Đồng. Đường bay Hà Nội Cần Thơ được khai thác linh hoạt khi có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Điều kiện áp dụng với hành khách là phải tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử PC COVID hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Hành khách phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay, thực hiện khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không tại điểm xuất phát, không tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trên máy bay, hành khách phải đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc. Kết thúc chuyến bay, trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi cư trú, lưu trú, hành khách luôn thực hiện 5K, sử dụng ứng dụng PC Covid, hạn chế dừng và không tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú lưu trú, tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú lưu trú theo quy định cụ thể của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày về địa phương, thực hiện tiêu chuẩn 5K.

chủ động thông báo về chính quyền địa phương nơi cư trú lưu trú tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú